Trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ giỗ tổ ngày 9 tháng 4, toàn quốc đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 11 người, bị thương 14 người. Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý hơn 7.000 trường hợp xử phạt.
Nộp kho bạc nhà nước 5,9 tỷ đồng, tạm giữ 24 xe ô tô, hơn 710 xe mô tô, tước 420 giấy phép lái xe các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục đã kiểm tra xử lý hơn 100 trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông, xử phạt gần 480 triệu đồng.
Trên các tuyến cao tốc có lúc lượng phương tiện đông phải di chuyển chậm nhưng không xảy ra ùn tắc.